Thời điểm dịch bệnh Covid-19, do không có việc làm, người dân đổ xô về khu vực vùng núi Quảng Nam khai thác vàng khá là đông.
Lực lượng công an Quảng Nam đã tổ chức truy quét, đẩy đuổi gần 200 người khai thác vàng trái phép ra khỏi các khu vực khai thác.
Ngày 29 tháng 7, lực lượng công an tổ chức truy quét hoạt động khai thác vàng trái phép tại khu vực mỏ vàng Bồng Miêu, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh.
Lực lượng chức năng đã phá hủy 15 lán trại, nhiều công cụ phương tiện, đẩy đuổi hơn 100 đối tượng khai thác vàng trái phép ra khỏi khu vực khai thác.
Tiếp đó, Công an Quảng Nam cũng đã truy quét hoạt động khai thác vàng trái phép tại khu vực bãi 38 ở xã Phước Hòa, huyện Phước Sơn.
Công an phát hiện gần 100 người đang khai thác vàng trái phép. Tổ công tác đã lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động khai thác vàng trái phép tại hai khu vực này.